Với mong muốn góp một phần công sức nhỏ bé trong việc bảo vệ biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Những năm gần đây ở miền Tây sông nước Cửu Long có một lão nông đã sưu tầm hàng trăm con tem về quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa.
Để đưa ra thế giới nhằm khẳng định Trường Sa, Hoàng Sa là của Việt Nam.
Ông Trần Hữu Huệ, người dân thị trấn Núi Sập, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang, vốn theo nghiệp nông từ nhỏ.
Nhưng từ lâu ông đã theo đuổi thú sưu tập tem và là người nổi tiếng trong giới chơi tem.
Nhờ sở hữu nhiều con tem quý hiếm.
Ông cũng là người sưu tập tem đầu tiên ở miền Tây, đưa con tem Hoàng Sa và Trường Sa ra thế giới. Chú cứ đi mạnh dạn.
Nhằm quảng bá đất nước qua con tem với bạn bè thế giới, đồng thời khẳng định Hoàng Sa và Trường Sa là của Việt Nam.
ông trần hữu huệ người dân thị trấn núi sập huyện thoại sơn tỉnh an giang vốn theo nghiệp nông từ nhỏ